Sức quan trọng trong việc phòng lây lan bệnh nCoV. Thì rửa tay, chúng ta phải rửa tay nhiều lần trong ngày. Rửa tay mà sau khi ho hoặc là hắt hơi thì chúng ta cũng phải rửa tay. Thế và rửa tay mà sau khi tháo khẩu trang ra thì cũng phải rửa tay. Thế và sau khi mà chăm sóc người bệnh mà bị nCoV hoặc là.
Các bệnh lây nhiễm khác. Thế rồi các cái sau khi mà ở nơi tập trung đông người về chúng ta cũng phải rửa tay. Và trước.
Khi ăn chúng ta cũng phải rửa tay và khi mà chế biến thức ăn thì chúng ta cũng nên phải rửa tay bằng xà phòng.
Thế còn trường hợp mà đặc biệt những nơi mà không có xà phòng, không có nước sạch thì lúc đó chúng ta mới dùng cái nước mà rửa có cồn.
Bước rửa tay với xà phòng và nước sạch.
Bước 1. Làm ướt tay bằng nước sạch và xà phòng, chà hai lòng bàn tay vào nhau.
Bước 2. Chà lòng bàn tay này lên mu bàn tay và kẽ ngoài các ngón tay.

Bước 3. Chà hai lòng bàn tay vào nhau.

bước tám sử dụng khăn bông hoặc khăn bông

Bước 6. Xoay các đầu ngón tay.

bước mười hai sử dụng khăn bông hoặc khăn giấy sạch dùng một lần để lau khô tay
không dùng một khăn lau tay chung cho nhiều lần sửa tay

Sử dụng khăn bông hoặc khăn giấy sạch dùng một lần để lau khô tay.